Gần 700 ca mắc mới tay chân miệng chỉ trong vòng một tuần tại tp hcm.
Đây là con số gia tăng đáng báo động.
Ở những tỉnh thành khác thì cũng ghi nhận số ca mắc tay chân miệng liên tục gia tăng.
Đáng chú ý là thuốc dùng để điều trị bệnh tay chân miệng hiện đang khan hiếm.
Sở Y tế tp hcm đang báo cáo xin ý kiến Bộ Y tế để có phương án cung ứng đầy đủ thuốc điều trị cho bệnh nhân.
Theo hệ thống báo cáo giám sát bệnh truyền nhiễm, từ đầu năm 2020 đến nay,
Cả nước đã ghi nhận gần 12.000 trường hợp mắc tay chân miệng tại khắp các tỉnh thành.
Số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị căn bệnh truyền nhiễm này đã liên tục gia tăng trong 2 tuần gần đây.
Với hàng chục ổ dịch, nhiều ca bị biến chứng nặng sang viêm não, riêng thành phố Hồ Chí Minh thì có số ca tăng đột biến.

số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị các bệnh truyền nhiễm này đã liên tục gia tăng sang phim não riêng tp hcm thì có số ca tăng đột biến
số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị các bệnh truyền nhiễm này đã liên tục gia tăng trong hai tuần gần đây